Mở đầu là thông tin từ tỉnh Đồng Nai. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa tiếp nhận đối tượng Nguyễn Nam Thuận, 18 tuổi, quê ở tỉnh Cà Mau.
Cùng với tăng vật từ công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai để làm rõ về hành vi giết người cướp tài sản.
Không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài và trả nợ, Thuận lên kế hoạch táo bạo, lên mạng đặt hàng hóa có giá trị lớn rồi ra tay cướp tài sản.
Ngày 9 tháng 4, Thuận vào trang mua bán hàng trực tuyến công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận ở quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đặt mua một nhẫn kim cương có giá hơn 95 triệu đồng.
Thỏa thuận hình thức nhận hàng thanh toán trực tiếp để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Chiều ngày 12 tháng 4, anh Nguyễn Trọng Liên, 46 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và anh Nguyễn Đức Lợi, 25 tuổi, quê ở tỉnh Bình Định đi giao hàng cho Thuận.
Nhưng đối tượng luôn thay đổi địa điểm giao hàng và hẹn tại điểm vắng ở hẻm sân bóng đá xã Phước Thiền.
Lợi dụng lúc anh Lợi và anh Liên không để ý, Thuận rút dao đâm vào cổ anh Lợi để cướp hàng.
Trong lúc hai bên giằng co, lực lượng tuần tra công an huyện Nhân Trạch có mặt khống chế đối tượng cùng với hung khí gây án.
Liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dã man dẫn đến tử vong gây chấn động dư luận.
Sau hơn 3 tháng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận và đề nghị truy tố cha ruột cùng dì ghẻ của bé gái.
Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, quê ở Gia Lai.
Bị đề nghị truy tố về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, 37 tuổi, trú tại quận 1 tp hcm.
Bị đề nghị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo hồ sơ vụ án, Thái cùng con riêng sống chung với Trang.
Chiều tối ngày 22 tháng 12 năm 2021, Bệnh viện Vinmec tiếp nhận cháu bé do Thái đưa đến cấp cứu trong tình trạng ngưng tuần hoàn và đã tử vong.
Thi thể có nhiều vết thâm bầm nghi là bị đánh nên trình báo công an.
Ngay sau đó, cơ quan điều tra đã lần lượt khởi tố bắt tạm giam Trang và Thái do có liên quan đến cái chết của cháu bé.
Theo kết luận giám định pháp y tử thi của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh, cháu bé tử vong do phù phổi cấp và sốc chấn thương.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Minh Sĩ, 33 tuổi, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, tối 8 tháng 7 năm 2021.
Tại số 57 Phạm Nhữ Tăng, phường Hòa Khê, quận Thanh Khê, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Sĩ.
Thu giữ 80 viên thuốc lắc, 50 gam ma túy loại ketamin.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, tiếp tục phát hiện khoảng 8 gói ma túy đá, 20 viên ma túy hồng phiến và 8 viên thuốc lắc.
Căn cứ vào lời khai của bị cáo và bản luận tội, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Trần Minh Sĩ 18 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Yên Bái, tình trạng các đối tượng lén lút sử dụng, tàng trữ và mua bán trái phép vật liệu nổ có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, địa bàn có các doanh nghiệp khai thác khoáng sản.
Trước tình hình này, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với các lực lượng chức năng triển khai nhiều biện pháp để đấu tranh.
Từng bước ngăn ngừa những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra. Ngày 18 tháng 2 năm.
2022, tại khu vực thôn Yên Bình, xã Hưng Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã bắt quả tang đối tượng Trần Văn Hiếu, sinh năm 1966.
Chú thôn Lương Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, đang có hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Thu giữ tại chỗ 20 thỏi thuốc nổ và 6 kíp nổ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Hiếu, lực lượng công an đã thu thêm một thỏi thuốc nổ.
và một kíp nổ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trần Văn Hiếu đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Xác định đây là vụ án có tính chất phức tạp, các đối tượng hoạt động tinh vi ở nhiều địa bàn liên tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra công an.
Tỉnh Yên Bái đã quyết định xác lập chuyên án, mở rộng điều tra xác minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định thêm ba đối tượng có liên quan.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của một trong ba đối tượng, cơ quan an ninh điều tra tiếp tục thu giữ được 109.
Thỏi thuốc nổ, hai cuộn dây nổ và một cuộn dây cháy chậm.
Đặc thù của tỉnh Yên Bái là tỉnh miền núi.

Trong lúc ông Trần Quốc Tuấn, 55 tuổi, ở xã Phổ Cương điều khiển xe máy lưu thông theo hướng Bắc Nam thì bất ngờ bị một xe ô tô cùng chiều tông vào.
Sau khi gây tai nạn, ô tô không dừng lại mà lao về trước bỏ trốn. Ông Tuấn bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau nhiều giờ truy vết, Công an thị xã Đức Phổ và trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ làm rõ tài xế là Võ Tấn Hưng, 23 tuổi, ở phường Phổ Quang, thị xã Đức Phổ đã sử dụng rượu bia trước khi điều khiển ô tô, gây tai nạn chết người, bỏ trốn.
Trước đó thì em cũng có mang rồi. Sau rồi lúc chạy xe đi thì va chạm cũng quảng quá, con không biết đi đâu hết, con chạy về nhà.
Trước đó, Công an thị xã Đức Phổ cũng điều tra làm rõ Nguyễn Minh Ngọc, 64 tuổi, ở phường Phước Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, là người điều khiển xe ô tô 79C 10420 gây ra vụ tai nạn cán chết người rồi bỏ trốn khỏi hiện trường trong đêm khuya.
Một số vụ tai nạn giao thông chết người mà lái xe.
Sau khi gây tai nạn xong thì bỏ chạy. Thì trước cái tình

Lãnh đạo công an thị xã Đức Phổ đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp cùng với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh và các lực lượng tập trung.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để truy xét và tìm ra các lái xe.
Phần lớn các vụ gây tai nạn chết người rồi bỏ trốn đều xảy ra trên các tuyến quốc lộ.
Thời gian xảy ra tai nạn vào buổi tối nên ít người qua lại, chú ý.
Lợi dụng tình thế đó.
Các tài xế gây tai nạn nhanh chân rời khỏi hiện trường để trốn tránh trách nhiệm. Lúc đó em sợ quá, em không dám nhìn mặt luôn, em hất.
Việc gây tai nạn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường, bỏ mặc người bị nạn không chỉ vi phạm về mặt đạo đức.
Quy tắc ứng xử văn hóa giao thông mà còn là hành vi vi phạm pháp luật được xem là tình tiết tăng nặng.
Người lái xe có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo quy định tại khoản 2 điều 260 Bộ luật hình sự năm 2015.
sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy
Chính vì vậy, mỗi người tham gia giao thông phải tự giác nâng cao ý thức chấp hành.
Liên quan đến vụ án đại gia Thiện Soi cho vay lãi nặng.
Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mới đây đã ra quyết định truy tố 3 bị can.
Gồm Lâm Thị Thu Trà, Đặng Thị Tuyết Lan và Lâm Vũ Việt Anh cùng chú tại thành phố Vũng Tàu.
Về tội rửa tiền và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong đó bị can Lâm Thị Thu Trà được xác định có.
Liên quan đến vụ án của ông Lê Thái Thiện, còn gọi là Thiện Soi, và con trai là Lê Thái Phong.
Có hành vi cho vay nặng lãi.
Tối ngày 7 tháng 4 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Trà và Lan để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Trà hoạt động trong lĩnh vực tín dụng đen.
Từ năm 2018 đến năm 2020, Cha trực tiếp thực hiện việc cho vay tiền hoặc thông qua Lan và Việt.
để thực hiện
Để thực hiện hành vi cho vay với lãi suất cao và thu hồi nợ.
Cụ thể, Trà đã cho nhiều người vay với tổng số tiền là hơn 921 tỷ đồng, tiền lãi là hơn 86 tỷ đồng.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ cũng đã hoàn tất cáo trạng truy tố Lê Thái Thiện.
Và Lê Thái Phong về tội rửa tiền và tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với số tiền thu lợi bất chính gần 100 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố.
Bổ sung đối với Phùng Xuân Phong và khởi tố Võ Thị Thu Hà về tội trốn thuế.
Và mua bán trái phép hóa đơn, đồng thời khởi tố thêm 6 bị can khác.
Vì hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Theo điều tra, Phong là giám đốc kiêm người đại diện pháp luật của công ty Thiên Triều.
Đóng tại thị xã Kỳ Anh, còn Hà làm kế toán trưởng.
Phong đã chỉ đạo Hà tìm đầu mối mua các hóa đơn đầu vào.
Đồng thời khi kê khai thuế giá trị gia tăng đầu vào sẽ giảm số thuế phải nộp.
Hà đã trực tiếp liên hệ mua 20 hóa đơn giá trị gia tăng của ba công ty tại tỉnh Quảng Bình.
Với tổng giá trị tiền hàng chưa thuế là hơn 7,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, Phong còn chỉ đạo kế toán nội bộ mua 15 hóa đơn giá trị gia tăng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vạn Phát Nam Sơn.
Với giá trị hàng hóa ghi trong hóa đơn là hơn 5,4 tỷ đồng.
Số hóa đơn nói trên đã được công ty Thiên Triều kê khai hợp thức hóa.
Để trốn thuế với số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã khởi tố thêm 6 bị can khác gồm Đỗ Khắc Điệp, Nguyễn Thị Khâm, Nguyễn Thị Khương.
Phan Tất Hải, Phan Thanh Tùng, Nguyễn Thị Lan và Lê Thị Trung.
Cùng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
7 năm tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt.
Đối với 4 bị cáo cùng chú tại xã Bầu Hàm 2, huyện Thống Nhất.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào giữa tháng 9 năm 2021, Nguyễn Quốc Quang đã hai lần mua 60 gram ma túy của Hùng.
Không rõ lai lịch về để phân nhỏ bán lẻ cho Phan Thanh Sang, Nguyễn Thị Anh Thư.
Chú tại huyện Thống Nhất và Ngô Việt Thắng, chú huyện Cẩm Mỹ.
Trong một lần vận chuyển ma túy sau khi mua của Quang, Thư đã bị công an bắt quả tang.
Lần lượt sau đó các đối tượng Quang, Sang và Thắng đã bị bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Quốc Quang 15 năm tù.
Phan Thanh Sang 8 năm tù.
Nguyễn Thị Anh Thư 9 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ngô Việt Thắng 5 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Các đối tượng lén lút sử dụng, tàng trữ và mua bán trái phép vật liệu nổ có diễn biến phức tạp.
Nhất là tại các vùng sâu, vùng xa, địa bàn có các doanh nghiệp khai thác khoáng sản.
Trước tình hình đó, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Triển khai nhiều biện pháp để đấu tranh, từng bước ngăn ngừa những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Ngày 18 tháng 2 năm 2022, tại khu vực thôn Yên Bình, xã Hưng Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã bắt quả tang đối tượng Trần Văn Hiếu.
Sinh năm 1966, chú thôn Lương Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, đang có hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Thu giữ tại chỗ 20 thỏi thuốc nổ.
Và 6 kíp nổ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Hiếu, lực lượng công an đã thu thêm một thỏi thuốc nổ và một kíp nổ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trần Văn Hiếu đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Sáng ngày 18 tôi có lên Văn Bàn mua thuốc nổ về Yên Bái.
Bán cho anh Huy trong đang quá trình mua bán thì bị công an tỉnh Yên Bái bắt quả tang.
Xác định đây là vụ án có tính chất phức tạp, các đối tượng hoạt động tinh vi ở nhiều địa bàn liên tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã quyết định xác lập chuyên án, mở rộng điều tra xác minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định thêm ba đối tượng có liên quan.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của một trong ba đối tượng, cơ quan an ninh điều tra tiếp tục thu giữ được 109.
Thỏi thuốc nổ, hai cuộn dây nổ và một cuộn dây cháy chậm. Đặc thù của tỉnh Yên Bái là một tỉnh miền núi thì là các bị can liên quan đến vật liệu nổ là thường thường là người dân tộc thiểu số, nhận thức pháp luật còn hạn chế, tới rất là khó khăn trong quá trình đấu tranh làm rõ về.
Bên cạnh công tác đấu tranh xử lý nghiêm về các hành vi liên quan đến việc sử dụng.
Mua bán trái phép vật liệu nổ, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã chủ động xây dựng các kế hoạch.
Để tăng cường hiệu quả công tác quản lý nhà nước về vũ khí vật liệu nổ.
Phối hợp với lực lượng chức năng.
Thường xuyên tổ chức tuyên truyền pháp luật cho các cơ quan doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Đặc biệt là tuyên truyền sâu rộng trong quần chúng nhân dân.
Qua đó từng bước nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cơ quan, doanh nghiệp và nhân dân.
Từ khi nhập vật liệu nổ từ các đơn vị cung cấp của nhà nước.
Sau đó vào kho đủ tiêu chuẩn và khi xuất ra là phải đầy đủ các giấy tờ như hộ chiếu.
Những người có liên quan phải ký nhận như thủ kho là phải xuất kho và phải kiểm tra là khi xuất ra và cái lượng còn lại là nó còn khớp hay không.
Nếu sai là thất thoát đi đâu hoặc là nhầm lẫn ở đâu.
Tất cả các quy trình đều tuân theo hết của quy định của Sở Công Thương và của nhà nước mình đề ra, nên cái thất thoát không thể là thất thoát được.
Từ đầu năm đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Đã điều tra làm rõ 4 vụ với 17 đối tượng liên quan đến hành vi sử dụng mua bán trái phép vật liệu nổ.
Trong đó đã khởi tố 2 vụ, 6 bị can.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị truy tố trước pháp luật 2 vụ 2 bị can.
Thu giữ gần 400 kg thuốc nổ công nghiệp cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cấp ủy, chi bộ và lãnh đạo cơ quan an ninh điều tra đã đặc biệt quan tâm chỉ đạo cán bộ chiến sĩ trong công tác đấu tranh phòng chống cái tội phạm này.
các quỷ tri bộ và lãnh đạo của cơ quan an ninh điều tra đã đặc biệt quan tâm chỉ đạo cán bộ chiến sĩ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm này
Trên thực tế cho thấy việc sử dụng mua bán trái phép vật liệu nổ đã gây ra những hậu quả đau lòng.
Chính vì vậy, để tránh những sự việc đáng tiếc, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng.

Trong công tác đấu tranh với tội phạm sử dụng, tàng trữ, mua bán vật liệu nổ.
Không tiếp tay cho tội phạm, đồng thời chủ động tố giác loại tội phạm này.
Thưa quý vị, dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát.
Tất cả các cấp trường tại thủ đô Hà Nội đã mở cửa đón học sinh trở lại.
Các em học sinh cũng đã quen dần với những hoạt động hàng ngày đến trường.
Và cùng với đó thì tình trạng học sinh vi phạm giao thông cũng vì thế mà diễn ra phổ biến hơn.
Hình ảnh các em học sinh đầu trần không đội mũ bảo hiểm chở 3 chở 4 trên một xe.
Phóng xe với tốc độ cao cũng dần xuất hiện nhiều hơn trên các tuyến phố của thủ đô Hà Nội.
Sau thời gian dài vắng bóng.
Và sau đây xin mời quý vị theo dõi ghi nhận của phóng viên Câu chuyện giao thông.
Cổng trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, giờ vào lớp buổi sáng.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh như thế này.